Tại Thừa Thiên Huế vào ngày hôm qua, tại Trung tâm Thể thao dưới nước, Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp tổ chức khai mạc giải bơi lặn vô địch quốc gia bể 25 m năm 2015.
Tham dự khai mạc có Phó Tổng Thanh tra Chính phủ, Chủ tịch Hiệp hội Thể thao dưới nước Nguyễn Đức Hạnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Dung.
Cùng đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các tỉnh thành trong nước có đoàn tham dự giải.
Theo ban tổ chức, giải đấu năm nay đã quy tụ 219 vận động viên đến từ 18 đoàn thuộc các tỉnh thành trong cả nước.
Tham gia tranh tài ở 64 bộ huy chương gồm lặn 24 bộ và bơi 40 bộ.
Môn bơi gồm các nội dung tự do, ếch, ngửa, bướm, hỗn hợp và tiếp sức.
Môn lặn gồm nội dung vòi hơi chân vịt, chân vịt đôi và tiếp sức.
Giải bơi lặn vô địch.
Quốc gia bể 25 m được tổ chức hàng năm nhằm đánh giá công tác đào tạo vận động viên.
Tại các địa phương và các ngành.
Qua đó, có hướng tập trung đầu tư, bồi dưỡng các vận động viên xuất sắc vào đội tuyển quốc gia.
Tham dự các giải khu vực và quốc tế.